Tỉnh Thanh Hóa có trên 60.000 hộ nghèo phân bổ tại 27 huyện thị thành phố.
Với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau, từ đầu năm đến nay.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc của tỉnh đã vận động hỗ trợ xây mới được 600 căn nhà kiên cố.
Thông qua chương trình Nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước trong năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa đã đặt ra mục tiêu xây dựng 1.200 căn nhà đại đoàn kết.
Cho các hộ dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Từ nguồn tài trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Cùng với đó, mặt trận Tổ quốc tại 27 huyện, thị xã, thành phố, các tổ chức thành viên.
Mỗi xã phường thị trấn phấn đấu xây dựng ít nhất một công trình an sinh xã hội.
Kết quả 6 tháng đầu năm, chương trình đã vận động, hỗ trợ xây mới được gần 600 nhà đại đoàn kết.
Trị giá 20 tỷ 500 triệu đồng cho các gia đình chính sách và hộ nghèo tại Thanh Hóa.